Tình trạng mua gom trái phép đất rừng rồi tự ý xây dựng các khu nghỉ dưỡng, biệt thự nhà vườn trên địa bàn huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội luôn là vấn đề gây nhức nhối trong dư luận nhiều năm qua.
Trong khi các sai phạm cũ còn chưa được xử lý thì thời gian gần đây tình trạng này lại tiếp tục tái diễn.
Mặc dù chính quyền đã quyết liệt trong việc xử lý sai phạm, thế nhưng thực tế các hộ dân lại đang tìm cách đối phó để tiếp tục xây dựng, ghi nhận tại xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Thôn Lâm Trường, xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Khó có thể nghĩ đây là một khu rừng phòng hộ.
Một căn biệt thự nhà vườn mới vừa hình thành, quy mô xấp xỉ hàng chục căn biệt thự khác xung quanh. Đường đi lại cũng từng bước được mở rộng, kiên cố hơn.
Thế nhưng chỉ 3 ngày sau khi phóng viên liên hệ làm việc với Ủy ban Nhân dân xã Minh Phú, các công trình mới này lại được xử lý khá khéo léo.
Cái này anh chỉ biết là che thôi chứ anh cũng chả biết được, vì cái này anh cũng không biết được, vì cái này sợ biết đâu nó nắng quá nó giòn nhà. Nó giòn mất.
Mình chỉ biết trông là trông thôi.
Tháo dỡ công trình tức là phá bỏ và hoàn trả lại nguyên trạng đất rừng, thế nhưng chủ nhà lại chọn cách che chắn lại căn nhà bằng đất và cành cây khá cầu kỳ như thế này.
Đường bê tông cũng được phủ đất. Thoạt nhìn thì có thể nghĩ đây là đường đất bình thường, nhưng nhìn kỹ bê tông vẫn bị lộ ra.
Có lẽ do thực hiện hơi vội.
do thực hiện hơi vội
Để đảm bảo cho vấn đề này, chúng tôi cũng tổ chức chặt chẽ việc kiểm soát và đặc biệt là công tác chỉ đạo xử lý những công trình vi phạm mới và sẽ nghiêm khắc xử lý những công trình này.
Qua ý kiến của anh thì có một số hộ gia đình cố tình thì chúng tôi cũng sẽ kiểm tra lại và sẽ có cái hướng báo cáo cũng như là xử lý nghiêm khắc hơn để đảm bảo vấn đề là không tái vi phạm.
Cũng như là phát sinh mới những công trình trong lâm trường. Chỉ trong 3 năm từ năm 2017 đến nay, hàng chục villa biệt thự khu sinh thái nghỉ dưỡng theo hình thức homestay như thế này đã được xây dựng và đi vào hoạt động tại đây.
Có những homestay khá nổi tiếng với giới trẻ Hà Nội như Tropical Garden, Lee Garden, Uleza, nhà bên rừng, Trà Hoa Viên, khu sinh thái Thiên Phú Lâm.
Trung bình mức giá thuê các phòng nghỉ tại các biệt thự này khoảng từ 2 đến 4 triệu đồng một đêm.
Nếu thuê cả căn biệt thự thì phải tới 10 đến 15 triệu đồng một ngày.
Tuy nhiên, hầu như các biệt thự này đều đã kín phòng tới cuối tháng.
tại vì khi mình chốt ngày nào thì chúng nó phải tối ưu mấy điểm cơ
chi phí ngày nào của nhỉ
ngày thường bốn triệu ngày thứ sáu chủ nhật là năm triệu còn thứ bảy sáu triệu thứ bảy thì hết rồi
hai mươi tám vẫn có sáu khách nhà a còn hai mươi bốn cũng chỉ có sáu khách nhà a thôi
À, ngày thường 4 triệu, ngày.
Thứ sáu.

lịch áp đến mười bảy tháng tám rồi
Theo quy hoạch của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thôn Lâm Trường, xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn nằm trong quy hoạch rừng phòng hộ.
Và do Ban Quản lý rừng phòng hộ đặc dụng thành phố Hà Nội quản lý.
Cả đại diện chính quyền địa phương và ban quản lý rừng phòng hộ đặc dụng Hà Nội.
Đều cho biết đang quyết liệt xử lý các vi phạm tồn tại.
Thế nhưng công trình vi phạm cũ vẫn chưa xử lý xong.
Các công trình mới lại âm thầm mọc lên.
Việc giao dịch mua bán đất rừng tại đây cũng khá công khai.
Theo thông tin từ đội quản lý trật tự xây dựng đô thị huyện Sóc Sơn cung cấp.
Đơn vị này đã nắm được thông tin về tình hình xây dựng tại thôn Lâm Trường.
Tuy nhiên, việc phối hợp xử lý giữa đội và Ban Quản lý rừng phòng hộ đặc dụng Hà Nội.
Vẫn còn một số vướng mắc và chậm trễ.
Chúng tôi sẽ có buổi làm việc với các đơn vị này để tiếp tục thông tin tới quý vị khán giả.